hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Luận Trung ương phối hợp tổ chức.
hội thảo còn có các đồng chí nguyên lãnh đạo bộ công an lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương các chuyên gia các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân
từ điểm cầu hà nội hội thảo được truyền trực tiếp tới công an sáu mươi ba tỉnh thành phố
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nêu rõ với lịch sử gần 80 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân rất vinh dự và tự hào được Chủ tịch Hồ Chí Minh dành nhiều tình cảm và sự quan tâm giáo dục rèn luyện.
Để trở thành lực lượng vũ trang trọng yếu, sắc bén, đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngược dòng lịch sử, cách đây 75 năm, lực lượng Công an Nhân dân vinh dự và tự hào được Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Căn dặn 6 điều về tư cách người công an cách mạng.
Trong thư của người gửi đồng chí Hoàng Mai, giám đốc công an khu 12, đó là.
Đối với tự mình phải cần kiệm liêm chính, đối với đồng sự phải thân ái, giúp đỡ, đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành.
Đối với nhân dân phải kính trọng.
Lễ phép, đối với công việc phải tận tụy, đối với địch phải cương quyết, khôn khéo.
Năm đã đi qua, nhưng 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng Công an Nhân dân vẫn còn nguyên giá trị.
Mãi là tài sản tinh thần vô giá của lực lượng Công an Nhân dân, là cấu phần quan trọng trong hệ thống lý luận của Đảng ta.
Về cách mạng Việt Nam, về xây dựng lực lượng vũ trang, xây dựng đội ngũ cán bộ của Đảng và của hệ thống chính trị.
Có đức, có tài, có phẩm chất và năng lực, luôn hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh có nội dung ngắn gọn, giản dị, dễ hiểu, dễ nhớ.
Nhưng đã khái quát toàn diện về bản chất, đặc trưng của người công an cách mạng, đó là.
Cần kiệm liêm chính, có lý tưởng trong sáng, bản lĩnh chính trị vững vàng, ý chí tiến công cách mạng.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, với.
Tổ quốc, gắn bó mật thiết với nhân dân, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận, làm sáng tỏ và sâu sắc hơn nữa.
Những vấn đề cơ bản về những giá trị lý luận và thực tiễn, tính khoa học và cách mạng.
Nhân văn trong 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với lực lượng công an nhân dân hiện nay.
Năm nay là chúng ta kỷ niệm 75 năm ngày Bác có 6 lời dạy.
Công an nhân dân, mà đấy là tư cách người công an cách mạng.
Thì cả 6 điều này đấy, chúng ta thừa nhận là di sản tinh thần vô giá của ngành.
Nhưng mà cái điều quan trọng hơn ấy là cái sức lan tỏa hiệu ứng của những lời dạy của Bác là rất rộng lớn.
Không chỉ với công an nhân dân đâu, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đều cần đến 6 điều dạy đó.
Tức là cái ý nghĩa xã hội rộng lớn toát lên từ những lời dạy của Bác.
Mà trước hết là công an.
Là lòng nòng cốt mà bây giờ Đảng ta tự hào coi là đấy là thanh bảo kiếm của chế độ.
Phát biểu kết luận bế mạc hội thảo, Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo phong trào học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một cách quyết liệt và sát sao hơn nữa.
Gắn kết phong trào học tập, thực hiện tốt 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với thực hiện chỉ thị số 05 cttu của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn luôn khắc ghi trong tâm thức của mình.
Lời thề danh dự của Công an Nhân dân, ra sức học tập và làm theo 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để luôn xứng đáng với danh dự và truyền thống của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tích cực tu dưỡng, rèn luyện và thực hiện cho thật tốt.
Để góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Toàn diện cả về mặt chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức, cán bộ.
Thứ hai, gắn kết phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thứ ba, học tập và thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là giải pháp đặc biệt quan trọng để xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Thực hiện theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Thực hiện.
Đại tướng Tô Lâm cũng đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, thống nhất ý chí và hành động.
Trong học tập và thực hiện 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.
Các cơ quan báo chí, phát thanh, truyền hình Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương pháp, hình thức tuyên truyền.
Để mọi cán bộ, chiến sĩ, nhất là cán bộ trẻ, học viên các trường Công an Nhân dân.
Hiểu sâu sắc ý nghĩa lý luận, khoa học và thực tiễn của 6 điều Chủ tịch Hồ Chí Minh dạy Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì đã báo công dâng Bác tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang. 75.
Năm qua, 6 điều dạy của Người là kim chỉ nam cho mọi hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Là chuẩn mực đạo đức để giáo dục rèn luyện cán bộ chiến sĩ.
Nhờ đó, lực lượng công an nhân dân ngày càng trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt.
Thể hiện được phẩm chất anh hùng, bản lĩnh kiên cường, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Không quản ngại khó khăn gian khổ, lập nên nhiều chiến công hiển hách.
Khẳng định được vị thế, vai trò nòng cốt trong nhiệm vụ bảo vệ, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ của cách mạng, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, mở rộng quan hệ đối ngoại của đất nước.
Đứng trước nhiều khó khăn thách thức, đặt ra những yêu cầu mới cao hơn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an nhận thức sâu sắc trong bối cảnh tình hình đó.
Lực lượng công an nhân dân càng phải khắc ghi và thực hiện thật tốt 6 điều dạy của người.
Không ngừng rèn luyện phấn đấu, đổi mới toàn diện các mặt công tác để hoàn thành mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Xin hứa trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, lực lượng Công an Nhân dân sẽ phát huy hơn nữa.
Truyền thống anh hùng vẻ vang và những thành tích chiến công đã đạt được.
Quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xứng đáng là thanh bảo kiếm sắc bén bảo vệ Đảng, nhà nước, là tấm lá chắn.
Vững chắc, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và đoàn công tác của Bộ Công an đã thăm tặng quà.
Các trường học, gia đình chính sách và các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bắc Giang.
Có hoàn cảnh khó khăn tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Xem đây là việc làm ý nghĩa, gắn kết tình cảm giữa nhân dân với lực lượng công an.
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức gặp mặt kỷ niệm 75 năm.
ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Nguyên lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Lãnh đạo công an các đơn vị thuộc bộ.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại chặng đường lịch sử 75 năm xây dựng và trưởng thành.
Của lực lượng xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong bất kỳ giai đoạn lịch sử nào, các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ khối xây dựng lực lượng.
Luôn chủ động, sáng tạo và hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đồng thời, tham mưu cho Đảng, Nhà nước ban hành nhiều chủ trương giải pháp chiến lược quan trọng.
Góp phần xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trưởng thành vững mạnh.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những kết quả thành tích.
Của các thế hệ cán bộ chiến sĩ khối xây dựng lực lượng công an nhân dân đã đạt được trong suốt 75 năm qua.
Thông tin thêm về một số chuyển biến, kết quả tích cực mà đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác xây dựng lực lượng.
Đã đạt được trong thời gian qua, một số nhiệm vụ đang được triển khai hoàn thiện.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, trước diễn biến của tình hình và những vấn đề đặt ra trong thời gian tới.
Đòi hỏi cán bộ chiến sĩ xây dựng lực lượng công an nhân dân tiếp tục phát huy những thành tích đã đạt được.
Kiên quyết khắc phục những hạn chế, khuyết điểm, không ngừng học tập, nâng cao trình độ.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, rèn luyện theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân, hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Chủ động, kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, tham mưu với Đảng.
Nhà nước về các chủ trương đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân mang tầm chiến lược.
Nhất là việc thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay 9 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 75 năm ngày lễ kỷ niệm 75 năm.
Ngày lễ kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy Công an Nhân dân.
Sơ kết 2 năm thực hiện kết luận 01 của Bộ Chính trị và tổng kết chỉ thị 04 của Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Vinh dự được Bác Hồ đến thăm 5 lần, thấm nhuần lời dạy của người, 75 năm qua, các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ.
Công an thành phố Hà Nội luôn đoàn kết một lòng, vượt qua muôn vàn khó khăn gian khổ, không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Sẵn sàng hy sinh cho bình yên của Tổ quốc, cho hạnh phúc của nhân dân.
Hàng nghìn tấm gương sáng về lòng trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Ý thức phục vụ nhân dân, tinh thần khắc phục khó khăn, giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng.
Tận tụy trong công việc, mưu trí dũng cảm trong chiến đấu, tạo nên những hình ảnh đẹp và niềm tin vững chắc trong lòng nhân dân.
Những nhân chứng, những câu chuyện được chia sẻ tại buổi lễ góp phần giúp cho cán bộ chiến sĩ công an thủ đô nhận thức sâu sắc hơn nữa.
Nội dung ý nghĩa của 6 điều Bác Hồ dạy, qua đó củng cố niềm tin, phát huy trách nhiệm đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã chúc mừng, ghi nhận, biểu dương những chiến công thành tích của lực lượng công an thủ đô.
Trong suốt chặng đường 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Đồng thời đã chỉ đạo gợi mở những định hướng quan trọng đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thủ đô trong thời gian tới.
Cũng hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Kỷ niệm 55 năm thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân, vào chiều nay tại Hà Nội.
Phòng Tổ chức Cán bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 55 năm ngày thành lập.
Được thành lập theo quyết định số 514 ngày 15 tháng 5 năm 1968 của Bộ Công an.
Trải qua 55 năm, phòng tổ chức cán bộ luôn được xác định là đơn vị trọng yếu của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Phát huy tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ là cái gốc của công việc.
Các thế hệ lực lượng phòng tổ chức cán bộ đã kịp thời tham mưu Đảng ủy.
Ban Giám đốc Học viện nhiều nội dung công tác quan trọng.
Trong đó đã xây dựng các đề án mang tính chiến lược về nâng cao năng lực và chất lượng đào tạo.
Của các cơ sở đào tạo, bồi dưỡng trong công an nhân dân.
Nâng cao năng lực đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý các cơ sở giáo dục đại học.
Đây là những nội dung góp phần quan trọng xây dựng Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ngày càng phát triển theo hướng thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong thời gian tới.
Tin chính, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực trong công an nhân dân, xác định nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm then chốt của công tác huấn luyện.
Triều Tiên phóng tên lửa tầm ngắn ra biển Hoàng Hải.

nâng cao chất lượng nguồn nhân lực trong công an nhân dân xác định nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ xác định nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ
Và tổ chức huấn luyện. Các đơn vị huấn luyện đều xác định nhiệm vụ huấn luyện chiến sĩ.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm then chốt của công tác huấn luyện.
Nhất là trong bối cảnh lực lượng công an nhân dân đang đẩy mạnh triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Và để hiểu rõ hơn về công tác huấn luyện, mời quý vị và các bạn theo dõi phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, năm 2023, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tổ chức tiếp nhận, huấn luyện trên 15.000 chiến sĩ mới.
Trong đó có gần 12.000 chiến sĩ thuộc công an các đơn vị địa phương và hơn 3.000 chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trong thời gian 3 tháng huấn luyện, các tân binh sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản về pháp luật.
Chính trị, điều lệnh, võ thuật công an nhân dân, các bài tập chiến thuật áp dụng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Qua đó rèn luyện bản lĩnh, hình thành nếp sống sinh hoạt, học tập và công tác trong môi trường kỷ luật của lực lượng vũ trang. Năm 2003 là một trong những nhiệm vụ chính trị trọng.
Tâm của đơn vị thực hiện nhiệm vụ huấn luyện tân binh. Chính vì vậy, Đảng ủy, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động chúng tôi đã có những cái chủ trương, biện pháp cụ thể để thực hiện công tác đổi mới toàn diện về công tác huấn luyện, phục vụ cho đạt được huấn luyện đạt được yêu cầu mục đích của là số tân binh năm 2023 để làm sao bảo đảm cái nguồn nhân lực chất lượng cao cho các lực lượng công an dân.
Với cái chủ trương chung của chúng tôi là xây dựng nguồn nhân lực công an nhân dân đủ mạnh để đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân.
Theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Sau hơn một tháng nhập ngũ, hơn 15 tân binh cảnh sát cơ động của 61 tỉnh thành trên cả nước.
Đã trải qua quãng thời gian huấn luyện gian khổ để trở thành những chiến binh thép.
các chiến sĩ trở thành những chiến binh thép
Ở hai trung tâm huấn luyện và 10 trung đoàn cảnh sát cơ động tại 16 địa điểm trên cả nước.
Năm 2023, các chiến sĩ mới được tuyển cao hơn cả về số lượng và chất lượng.
Nhiều chiến sĩ đã tốt nghiệp đại học, cao đẳng trung cấp, các trường ngoài ngành công an nhân dân.
Khi được Tổ quốc gọi tên, tôi sẵn sàng gác lại công việc, tình cảm riêng tư để thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân.
Đó là những chia sẻ của tân binh Đỗ Đại Dương.
Từ bỏ công việc ổn định, Dương viết đơn tình nguyện thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Bởi được làm chiến sĩ công an là niềm vinh dự, là ước mơ từ nhỏ của Dương.
Vì vất vả và như thế thì chúng tôi sẽ rèn luyện được cho mình một cái tinh thần, một cái ý chí và bản lĩnh để không chỉ là trong công việc và trong tất cả mọi điều của cuộc sống.
Thì tôi sẽ dùng những cái bản lĩnh đó để.
Vượt qua mọi khó khăn và tôi mong rằng là với những thứ chúng tôi học được thì chúng tôi sẽ đạt được thành công trong cuộc sống và cũng như là góp phần xây dựng Tổ quốc, đất nước.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới luôn đặt ra nhiều thách thức phức tạp.
Do đó, chương trình và kế hoạch huấn luyện tân binh luôn được chú trọng và điều chỉnh linh hoạt, phù hợp, cơ bản, thiết thực, dựa trên nền tảng vững chắc và chuyên sâu.
Công tác rèn cán, luyện quân, coi trọng kỷ luật kỷ cương được coi là nền tảng để huấn luyện.
Để có cơ hội phấn đấu trở thành người chiến sĩ công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Các tân binh luôn xác định rõ mục tiêu phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn.
Công tác huấn luyện luôn đòi hỏi yêu cầu cao về mọi mặt.
Phương pháp huấn luyện được đổi mới, có sự đan xen trong quá trình huấn luyện.
Để các chiến sĩ nắm bắt được tất cả các nội dung.
Trong quá trình học, tránh tình trạng học trước quên sau.
Dù khắc nghiệt, song các chiến sĩ trẻ trải qua khóa huấn luyện sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản về quân sự, võ thuật, kỹ chiến thuật.
Sử dụng thành thạo các loại vũ khí trang bị của lực lượng cảnh sát cơ động.
Cũng như thuần thục các kỹ năng chống gây rối, bạo loạn khủng bố, bảo vệ mục tiêu, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Từ tư thế lễ tiết tác phong.
Cử chỉ hành động, lời ăn tiếng nói phải tuân thủ theo quy định của lực lượng công an nhân dân và của đơn vị lực lượng vũ trang ăn ở tập trung.
Cũng như vận dụng và thực hành cái động tác về điều lệnh, về võ thuật, về bắn súng, về kỹ chiến thuật.
Là các em đã nhìn thấy hiện lên cái kỹ năng rất rõ ràng, và theo thời gian tiếp theo chúng tôi sẽ tiếp tục giảng dạy, huấn luyện.
Để làm sao các em hình thành kỹ năng và trở nên có kỹ xảo để đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Công tác huấn luyện.
Phải nâng cao về mọi mặt để cho cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận các kỹ năng để làm chủ các loại vũ khí trang bị, công cụ hỗ trợ mà được trang bị của các đơn vị.
Để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ khi mà về đơn vị chiến đấu trong các cái vai trò trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ từng đơn vị.
Bổ sung lực lượng cho lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Sau khi bước chân vào trong môi trường của ngành công an nhân dân rồi thì đầu tiên là tôi đã bị choáng ngợp về.
Là về những cái bài tập ở trên theo trường và về lối sống, kỷ cương, nề nếp.
Thế nhưng mà được sự chỉ bảo tận tình của các thầy thì sau một thời gian ngắn thì chúng tôi đã thích nghi được.
Việc quan trọng đầu tiên sau khi huấn luyện tân binh là làm sao để các tân binh nhanh chóng hòa nhập với môi trường kỷ luật kỷ cương.
Vì vậy, các đơn vị huấn luyện đã chú trọng công tác giáo dục chính trị, nắm bắt tư tưởng đối với chiến sĩ mới.
Thực hiện sinh hoạt văn hóa tinh thần để giúp các tân binh nhận thức rõ nhiệm vụ của một người lính phụng sự bảo vệ Tổ quốc.
Chiếu thẳng, chăn vuông. Cách sinh hoạt trong môi trường quân ngũ không chỉ duy trì nền nếp gọn gàng, ngăn nắp khoa học.
Mà đối với tân binh Bùi Đức Quân, đây là cách rèn luyện cho bản thân sự tỉ mỉ, tính cẩn thận và kiên trì.
Mới đầu cảm giác thì chưa quen lắm.
Nhưng mà sau khi.
Một thời gian ở đây thì mình cảm thấy bản thân mình như trưởng thành lên hơn.
Biết tự sắp xếp nội vụ của mình, chăn màn, giường chiếu, đến vệ sinh cá nhân, biết tự sắp xếp thời gian sao cho hợp lý đối với công việc học tập thường ngày.
Công tác huấn luyện dù gian khổ, vất vả.
Sau các đơn vị huấn luyện đều thường xuyên nắm bắt tư tưởng, tâm lý, kịp thời động viên, khích lệ tinh thần.
Để các chiến sĩ trẻ xác định được trách nhiệm của mình cũng như tự hào về sự anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Từ đó ra sức rèn luyện, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thường xuyên là cùng ăn, cùng ở, rồi cùng sinh hoạt với các em.
Và đôn đốc chỉ bảo các em từng cái việc mà về gấp phút nội vụ rồi tất cả những cái việc vệ sinh để làm sao cho nó quy định đúng theo quy định.
Thực hiện theo đúng 11 chế độ trong ngày.
Và cũng là rất là gần gũi với các em.
Để chia sẻ với lại các em những cái tâm tư tình cảm.
Những cái em mà vừa với xa gia đình thì phải động viên và thúc đẩy những cái ý chí quyết tâm cho các em để các em có thể là hoàn thành tốt những cái nhiệm vụ được giao.
Hầu hết các em vào đây đều muốn phấn đấu để trưởng thành và sau này phục vụ lâu dài trong lực lượng công an dân.
Chính vì vậy, ngay từ đầu chúng tôi phải định hướng cho cán bộ chiến sĩ có ý thức tổ chức kỷ luật tốt và rèn luyện tốt về yếu lĩnh động tác kỹ thuật và hiểu biết pháp luật để anh em có xu hướng phấn đấu.
Với cái phương châm như vậy cho nên là chúng tôi thường xuyên có cái buổi nói chuyện chính trị thời sự để định hướng cho cán bộ chiến sĩ về công tác tư tưởng và định hướng nghề nghiệp cho cán bộ chiến sĩ.
Sau này có thể được xét tuyển và được tạo điều kiện cho thi để đào tạo vào các cái trường công an nhân dân để phục vụ lâu dài trong lực lượng công an nhân dân.
Vinh dự khoác trên mình sắc phục của lực lượng, thời gian tại ngũ sẽ là hành trang quý báu để mỗi chiến sĩ bồi đắp cho mình kiến thức, kỹ năng và vốn.
sớm chinh phục mục tiêu
Sớm chinh phục mục tiêu đứng trong hàng ngũ công an nhân dân, đóng góp một phần sức lực của mình cho công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Phần trình bày của tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những nội dung đáng chú ý khác.